Mặc dù đã cơ bản khống chế bệnh tả lợn châu Phi, nhưng chính quyền và ngành thú y tỉnh Phú Yên vẫn khuyến cáo người chăn nuôi không nên giấu dịch, đồng thời tăng cường các biện pháp phòng bệnh theo hướng dẫn.
Các cơ sở buôn bán giết mổ cũng được yêu cầu không buôn bán, vận chuyển, giết mổ lợn chết, lợn không rõ nguồn gốc.
Dịch tả lợn châu Phi xuất hiện từ ngày 14 tháng 6 năm 2019 tại xã Ea Ba, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, sau đó lan sang các huyện là Tuy An, Đông Hòa và Đồng Xuân.
Theo thống kê của Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Phú Yên, tính đến nay tổng số lợn đã tiêu hủy là 170 con với trọng lượng 4.000 kg.
Để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi lan rộng, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã thành lập hai chốt kiểm dịch động vật tại trạm kiểm dịch động vật Bình Phú, thị xã Sông Cầu, cửa ngõ phía Bắc và trạm kiểm dịch động vật Hảo Sơn, huyện Đông Hòa, cửa ngõ phía Nam vào tỉnh Phú Yên và duy trì hoạt động 7/7 chốt kiểm dịch động vật tạm thời tại các địa phương, cấp 15.000 lít thuốc để tiêu độc khử trùng tại các ổ dịch và các khu vực lân cận.